Nhiều rào cản kỹ thuật đang được các quốc gia sử dụng triệt để như một biện pháp nhằm bảo vệ sản xuất trong nước.
Trong khi ở nước ta, các tiêu chuẩn về chất lượng nông sản vẫn chưa được phủ sóng đến toàn bộ người sản xuất và doanh nghiệp.
Khiến hầu hết sản phẩm không có thông số chất lượng.
Điều này đang tạo nên không ít rào cản cho người nông dân Việt Nam trong quá trình hội nhập.
Nhiều năm trở lại đây, giải cứu nông sản đã trở thành cụm từ quen thuộc.
Khi mà đến vụ thu hoạch là hàng loạt nông sản sụt giảm giá nghiêm trọng, thậm chí phải đổ bỏ vì không thể tiêu thụ.
Vì thế đã hình thành các phong trào giải cứu mang tính tự phát.
Từ giải cứu dưa hấu, thanh long, khoai tây, súp lơ, thậm chí đến giải cứu tỏi, ớt, đường.
Điểm chung là hầu hết các sản phẩm này đều được trồng đại trà.
Không theo quy hoạch, không tìm hiểu thị trường tiêu thụ.
Xuất xứ hàng hóa hay các thông số tiêu chuẩn kỹ thuật liên quan.
Trong quá trình giải cứu, việc mua bán chủ yếu xuất phát từ ý muốn giúp đỡ của cộng đồng với người nông dân.
Chứ không phải vì chất lượng sản phẩm.
Cùng với hiện tượng giải cứu nông sản, còn một hiện tượng khác nổi lên là.
Thị trường mua bán các sản phẩm quê như gạo quê, gà quê, rau quả quê.
Nghĩa là trên một khía cạnh nào đó đã cố gắng gắn mác.
Để người tiêu dùng an tâm về tâm lý.
Trong khi thực chất những sản phẩm này cũng không hề có tiêu chí chất lượng.
Trong bài viết "Rào cản hội nhập đối với nông sản Việt Nam" đăng trên báo Nhân dân.
Tác giả Thùy Anh cho rằng.
Từ hai hiện tượng nêu trên, có thể thấy nhiều hàng hóa nông sản do nông dân chúng ta sản xuất.
Hầu như chưa theo tiêu chuẩn cụ thể nào, chủ yếu chạy theo số lượng.
Vì thế, liên tục rơi vào tình trạng được mùa mất giá.
Thậm chí mất mùa.
Cũng vẫn mất giá.
Trong khi yêu cầu về chất lượng và tính an toàn sản phẩm của người tiêu dùng ngày càng cao.
Với nhiều người tiêu dùng, nếu không phải là hàng hóa nhập khẩu có nguồn gốc rõ ràng.
Họ sẵn sàng trao niềm tin cho các hàng hóa có gắn mác quê.
Bởi ít nhiều có thể biết được nguồn gốc xuất xứ sản phẩm cũng như người sản xuất.
Thiếu tiêu chuẩn theo quy định không chỉ làm nông sản lao đao trong nước mà ở thị trường xuất khẩu.
Nhiều nông sản cũng gặp khó khăn.
Tiêu biểu như chất cấm.
Trong cá tra, tôm xuất khẩu, trong chè, gạo, trái cây.
Bị Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA và các cơ quan kiểm định châu Âu cảnh báo.
Mới đây nhất là hải sản khai thác của Việt Nam bị Ủy ban châu Âu EC rút thẻ vàng cảnh báo.
Vì vi phạm các nguyên tắc IUU, chương trình chống các hoạt động khai thác bất hợp pháp.
Không báo cáo, không theo quy định.
Theo đó, nếu muốn giữ vững thị trường xuất khẩu.
Các doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu thủy sản phải kiên quyết.
Không thu mua hải sản của các tàu cá đánh bắt bất hợp pháp.
Khai thác không có giấy phép, không có nhật ký.
Khai thác bằng công cụ cấm hoặc những sản phẩm đánh bắt có kích cỡ nhỏ hơn quy định.
Đây là một thách thức lớn mà ngành thủy sản nước ta đang phải đối mặt.
Để có thể tháo gỡ thẻ vàng trong thời gian sớm nhất.
Có thể thấy, rào cản kỹ thuật áp lên nông sản thủy sản của thị trường thế giới ngày càng đa dạng.
Không chỉ là chất cấm kháng sinh mà còn cả về pháp luật và tính nhân văn.
Muốn hội nhập quốc tế, nông sản Việt Nam bắt buộc phải đáp ứng những tiêu chuẩn ngặt nghèo nêu trên.
Ông Hoàng Trung, Cục trưởng Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Hiện nay hàng rào kỹ thuật lớn nhất đối với các sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam.
Là kiểm dịch thực vật và an toàn thực phẩm.
Đây cũng là hàng rào đang được các quốc gia nhập khẩu nâng lên ở mức rất cao.
Cụ thể, với kiểm dịch thực vật, các nước hầu như đòi hỏi nước xuất khẩu.
Phải cung cấp một bộ tài liệu kỹ thuật rất chi tiết.
Về thành phần dịch hại, biện pháp phòng trừ, sản lượng, phân bố vùng trồng.
Trong khi thời gian để phân tích nguy cơ dịch hại làm cơ sở để mở cửa thị trường.
Cho một loại sản phẩm lại rất lâu, có nước kéo dài đến hàng chục năm.
Làm cho công việc này vừa mất thời gian vừa tốn kém.
Còn với an toàn thực phẩm, nhiều mức dư lượng đang được các nước châu Âu.
Mỹ quy định ở mức là không hoặc rất thấp.
Trong khi đó, hiện tại hầu hết các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản Việt Nam.
Ở quy mô vừa và nhỏ.
Năng lực đầu tư khoa học công nghệ về bảo quản, chế biến và tổ chức vùng nguyên liệu.
Còn yếu, cho nên khó đáp ứng yêu cầu.
Chưa kể, vẫn còn hiện tượng kinh doanh chụp giật, gian lận khi xuất khẩu.
Và làm thủ tục kiểm dịch thực vật cạnh tranh không lành mạnh.
Làm giảm uy tín hàng nông sản Việt Nam, làm mất thị trường mà chúng ta phải vượt qua.
Nhiều khó khăn tốn kém chi phí mới mở cửa được.
Trong khi ngành nông nghiệp vẫn đang loay hoay xây dựng chất lượng.
Với những tiêu chuẩn cụ thể cho các sản phẩm mũi nhọn như gạo, cà phê, trái cây, thủy sản.
Thì không ít nông sản của nhiều quốc gia trong khu vực đã giành thắng lợi.
Trên thị trường thế giới như muối, tiêu, Kampot, Campuchia, ớt, dừa, sầu riêng, Thái Lan.
Có được điều này là nhờ vào nhận thức, tư duy sản xuất của người nông dân.
Coi trọng tiêu chuẩn trong sản phẩm của mình, điều mà không ít nông dân Việt Nam còn rất mơ hồ.
Trên thực tế, để thực hiện tiêu chuẩn nông sản chỉ có cách tạo nhận thức.
Hướng dẫn nông dân và tiến hành làm chứng nhận, sau đó liên tục kiểm tra việc tuân thủ.
Cho đến khi nông dân quen thành tự nhận thức và tuân thủ tự nguyện vì lợi ích của chính mình.
Cũng theo tác giả Thủy Anh, điều này đối với nông dân ở nước ta không hề dễ dàng.
Tại hội thảo quốc tế năm 2017 về những yêu cầu mới đối với tiêu chuẩn chất lượng.
Để nông sản thực phẩm Việt Nam hội nhập, bà Ino Meiu, chuyên gia nông nghiệp hữu cơ Nhật Bản.
Người có quá trình 20 năm làm việc với nông dân Việt Nam trong sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Đã đưa ra số liệu rất đáng lo ngại.
Chỉ có 5 mười số nông dân quan tâm đến sản xuất nông nghiệp sạch.
Cũng chỉ có 5% trong số đó tuân thủ quy tắc và thành công.
Thí dụ, tại tỉnh Bến Tre, một mô hình nông nghiệp hữu cơ với 400 hộ tham gia.
nhưng chỉ có hai mươi hộ tuân thủ đúng quy định và đã thành công
Tuân thủ đúng quy định và đã thành công.
Ngại tuân thủ quy định, tiêu chuẩn, ngại áp dụng phương pháp mới, ngại ghi nhật ký đồng ruộng.
Chính là các rào cản tâm lý lớn nhất của nông dân Việt Nam khi tham gia vào những mô hình sản xuất.
Đòi hỏi phải đáp ứng tiêu chí cụ thể rất khắt khe.
Cũng giống như nông sản, nghề cá của Việt Nam bao đời nay hoạt động theo kiểu truyền thống.
Thiếu chuyên nghiệp, cho nên việc vận động và yêu cầu ngư dân tuân thủ triệt để các quy định quốc tế không hề dễ dàng.
Vì vậy, cảnh báo thẻ vàng đối với hải sản khai thác.
Từ EU đang đòi hỏi những nỗ lực thay đổi rất lớn từ phía ngư dân trong quá trình đánh bắt hải sản của mình.
Phải chuyên nghiệp theo đúng chuẩn quốc tế thì mới có thể bán được hàng và nghề cá Việt Nam mới có thể tồn tại, phát triển.
Tuy nhiên, chỉ có nông dân thì không thể xoay sở hiệu quả trong việc tạo ra các sản phẩm theo tiêu chuẩn.
Mà còn cần sự tham gia hỗ trợ tích cực của các đơn vị quản lý nhà nước có liên quan.
Chẳng hạn, không thể cho rằng việc kiểm dịch thực vật đang gây nhiều khó khăn.
Cho việc đáp ứng tiêu chuẩn nông sản xuất khẩu.
Bởi việc lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật hóa học và phân bón vô cơ của người dân.
Vẫn đang là thực trạng phổ biến rất đáng báo động.
Ở góc độ chuyên môn, Cục trưởng Cục Bảo vệ Thực vật Hoàng Trung khẳng định.
Muốn có sản phẩm sạch thì phải có một danh mục thuốc bảo vệ thực vật thật sự hiệu quả, an toàn, thân thiện với môi trường.
Để làm được điều này, nhiệm vụ trước mắt là phải quản lý chặt đầu vào, khảo nghiệm.
Loại bỏ được các loại thuốc kém chất lượng, độc hại với con người và môi trường.
Tuy nhiên, hiện nay cơ sở dữ liệu và các căn cứ khoa học liên quan vấn đề này còn thiếu.
Việc loại bỏ thuốc bảo vệ thực vật khỏi danh mục gặp rất nhiều khó khăn.
Số lượng thuốc bảo vệ thực vật trong danh mục hiện cũng đang mất cân đối.
Chủ yếu là thuốc phòng trừ sâu bệnh trên cây lúa, các đối tượng cây trồng khác chưa được tập trung phát triển.
Chưa kể số lượng nhà máy sản xuất 735 nhà máy cũng như sản phẩm phân bón.
Gần 20.000 sản phẩm đang rất lớn và mất cân đối.
Chủ yếu là phân bón vô cơ.
Cũng cần phải lưu ý rằng hiện đang còn khoảng hơn 200 chỉ tiêu chất lượng.
Bao gồm cả vi sinh và hóa lý, đã được công bố trong các sản phẩm phân bón.
Nhưng chưa có phương pháp thử được phê duyệt trong nước.
Đang tạo ra áp lực không nhỏ cho công tác quản lý nhà nước.
Mục tiêu đặt ra là đến năm 2021 rút ngắn 30% số lượng tên thương phẩm.
Trong danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng tại Việt Nam.

Tăng lượng phân bón hữu cơ sản xuất công nghiệp để sử dụng trong nước.
Ít nhất là 3 triệu tấn một năm.
Tăng tỷ lệ sản phẩm phân bón hữu cơ so với tổng số sản phẩm phân bón.
Từ 5% hiện nay lên 10.
Cùng với việc quản lý vật tư nông nghiệp.
Việc đẩy mạnh liên kết sản xuất là giải pháp không thể thiếu.
Bởi muốn có một khối lượng nông sản lớn, chất lượng đồng đều.
Giao hàng đúng lúc đạt tiêu chuẩn.
Thì việc phát triển các chuỗi liên kết là xu hướng tất yếu.
Chỉ bằng cách hình thành các chuỗi liên kết sản xuất tiêu thụ.
Bài toán về sản phẩm xuất khẩu, kiểm soát an toàn thực phẩm.
Và ứng dụng biện pháp phòng trừ tổng hợp mới có thể giải quyết triệt để.
Với xu thế chung của thế giới.
Việt Nam cần nhanh chóng hình thành và phát triển nền nông nghiệp hữu cơ.
Đồng thời cần giải quyết các vấn đề lớn của nền nông nghiệp như.
Có quỹ đất đủ lớn, liền vùng liền mảnh để triển khai sản xuất.
Sử dụng thiết bị cơ giới hiện đại.
Ổn định đầu ra sản phẩm không chỉ trong nước mà quan trọng hơn là xuất khẩu khối lượng lớn.
Có cơ chế chính sách ưu đãi đối với những cá nhân tổ chức tham gia chuỗi liên kết.
Để đảm bảo họ có thể theo đuổi lâu dài và bền vững.
Thưa quý vị và các bạn.
trong hai ngày mười một và mười hai tháng mười hai
Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Liên minh Hợp tác xã Việt Nam phối hợp Tổ chức Hỗ trợ Phát triển Nông nghiệp Hà Lan.
Tổ chức hội thảo phát triển hợp tác xã nông nghiệp.
Theo chuỗi, kinh nghiệm và thực tiễn tại tỉnh Quảng Nam và một số tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Tại hội thảo, Phó Chủ tịch Liên minh Hợp tác xã Việt Nam Lê Văn Nghị cho biết.
Sau 6 năm triển khai luật hợp tác xã năm 2000.
Khu vực kinh tế hợp tác, hợp tác xã đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Số hợp tác xã thành lập mới và hợp tác xã hoạt động có hiệu quả ngày càng tăng.
Loại hình hoạt động hợp tác xã ngày càng đa dạng.
Nhiều hợp tác xã có nguồn vốn tăng trưởng khá, năng lực tài chính được nâng lên.
Đội ngũ cán bộ có trình độ năng lực ngày càng được tăng cường.
Số hợp tác xã, tổ hợp tác hoạt động yếu kém, giảm.
Bước đầu đã xây dựng được nhiều mô hình hợp tác xã hoạt động theo chuỗi mang lại kết quả thiết thực.
Các hợp tác xã đã góp phần tích cực vào chương trình xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Và ngày càng khẳng định vai trò vị trí quan trọng trong phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả đạt được, khu vực kinh tế hợp tác, hợp tác xã còn nhiều khó khăn, hạn chế.
Tốc độ tăng trưởng còn chậm, quy mô nhỏ bé, năng lực nội tại còn nhiều hạn chế.
Nhất là về năng lực quản trị chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh và đòi hỏi của thực tiễn.
Tại hội thảo, các đại biểu đã chia sẻ nhiều kinh nghiệm trong phát triển hợp tác xã nông nghiệp.
Theo chuỗi tại Quảng Nam và một số tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Các đại biểu dành nhiều thời gian trao đổi, thảo luận về mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Hợp tác xã chăn nuôi gắn sản xuất chế biến với bảo vệ môi trường.
Nhân dịp này, các đại biểu dự hội thảo đã đi tham quan học hỏi kinh nghiệm thực tế.
Tại các hợp tác xã nông nghiệp Điện Quang, thị xã Điện Bàn, Ái Nghĩa, huyện Đại Lộc, Quảng Nam.
Hy vọng rằng những giải pháp thiết thực được gợi ra từ hội thảo này.
Có thể góp phần giúp các địa phương tiếp cận, nhân rộng và phát triển bền vững.
Các hợp tác xã nông nghiệp theo chuỗi gắn với thế mạnh từng vùng và khu vực.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.